Viện Kiểm sát đề nghị tuyên phạt hai bị cáo là Bùi Thiện Lý và Đỗ Hữu Tài từ 30 đến 36 tháng tù, nhưng cho hưởng án treo, thời gian thử thách là 5 năm.
Đối với nhóm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, bị cáo Trần Hữu Tiệp, nguyên là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty MTM, bị đề nghị mức án tù chung thân và Vũ Thị Hoa, nguyên là Giám đốc chi nhánh Hà Nội Công ty Cổ phần Khoáng sản Nari Habico, bị đề nghị từ 14 đến 15 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Lê Trường nguyên là giám đốc công ty MTM từ 8 đến 9 năm tù.
Nhóm tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức có Nguyễn Văn Dĩnh, nguyên là giám đốc công ty cổ phần khoáng sản Nari Habico, bị đề nghị mức án từ 4 đến 5 năm tù.
Các bị cáo còn lại bị đề nghị từ 18 tháng tù treo đến 42 tháng tù.
Năm bị cáo trong nhóm tội giả mạo trong công tác đã bị Viện Kiểm sát đề nghị các mức án từ 9 tháng tù treo đến 36 tháng tù.
Về trách nhiệm dân sự.
Viện Kiểm sát đề nghị tòa án tuyên buộc bị cáo Tiệp, Hoa phải liên đới bồi thường cho các bị hại số tiền là 17 tỷ đồng.
Trong đó tỷ phần của bị cáo Tiệp là 12 tỷ đồng, đồng thời tịch thu sung công quỹ số tiền của bị cáo và những người có liên quan đã giao nộp, gồm cả số tiền thu hưởng phí giao dịch.
Đang vận chuyển thuốc lá lậu thì đối tượng Hà Khắc Vũ, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp đã bị lực lượng công an tỉnh Bến Tre phối hợp với công an xã Phước Mỹ Trung bắt quả tang.

Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Huệ đã chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án vận chuyển hàng cấm đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp, đề nghị truy tố Phan Tuấn Cảnh, 25 tuổi, trú huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Trước đó tại ấp 5 xã Mỹ Thạnh Bắc, huyện Đức Huệ, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Long An phối hợp với Công an huyện Đức Huệ bắt quả tang Cảnh điều khiển xe ô tô 7 chỗ vận chuyển 15.000 gói thuốc lá ngoại các loại.
Tại cơ quan điều tra, Cảnh khai nhận chở thuê số thuốc lá trên cho một người đàn ông không rõ địa chỉ. Trước khi bị bắt, đối tượng Cảnh còn khai nhận trước đó đã vận chuyển 4 chuyến thuốc lá ngoại nhập lậu.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắk cho biết là hiện đang tích cực điều tra truy tìm thủ phạm đã dùng thuốc diệt cỏ đầu độc vườn sầu riêng của gia đình chị Đoàn Thị Thanh Thủy tại thôn Tân Hòa, xã Tân Lập, huyện Crong Búc gây thiệt hại kinh tế nặng nề.
Trước đó ngày 30 tháng 4, gia đình chị Thủy ra thăm rẫy ở cách nhà khoảng 500 mét thì phát hiện nhiều cây sầu riêng bị chết cành rụng hoa. Nghi có chuyện chẳng lành, tiếp tục kiểm tra kỹ, chị Thủy như chết lặng khi thấy tất cả những cây này đều bị đục lỗ ở phần thân. Xung quanh những gốc cây này, cỏ bị chết trụi, lá cà phê xung quanh cũng bị héo quắt lại giống như bị xịt thuốc diệt cỏ. Năm nay.

Con cái ăn học ạ. Sau khi đến khám nghiệm hiện trường, công an xác định vườn sầu riêng của gia đình chị Thủy có 20 cây bị kẻ gian đầu độc bằng thuốc diệt cỏ. Trong đó có 12 cây đã cho thu hoạch năm thứ 10, 8 cây còn lại bước vào thu hoạch năm thứ hai. Tất cả đều bị kẻ gian đục lỗ ở thân rồi tiêm trực tiếp thuốc cỏ vào, đồng thời đổ thuốc vào gốc, gây thiệt hại cho gia đình khoảng 1 tỷ đồng.
Sau khi tôi xuống hiện trường á, thì tôi thấy cái mức độ thiệt hại của gia đình rất lớn.
Nói chung là vì cây sầu riêng là mấy năm gần đây là giá trị rất cao và cái nguồn thu nhập chính của gia đình và của phần đa số là người dân ở đây là cái thu nhập chính là của sầu riêng. Thấy cái sự việc như vậy thì xảy ra rất quan trọng. Đây là cái vụ việc nghiêm trọng từ trước đến nay là ở đây chưa bao giờ có.
Nên tôi điện xin ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo công an huyện và đồng thời là phối hợp với đội cảnh sát hình sự để làm cái hiện trường.
trong những năm gần đây giá cà phê và hồ tươi của gia đình đã đạt được một triệu đồng
Liên tục giảm sâu. Rất nhiều hộ dân ở Đắk Lắk nói riêng và Tây Nguyên nói chung chỉ biết trông chờ vào nguồn thu nhập ở cây sầu riêng.
Việc kẻ gian hủy hoại những vườn sầu riêng như thế này đã đẩy nhiều gia đình lâm vào cảnh khốn đốn.
Lực lượng công an đang tiếp tục điều tra làm rõ, đưa các đối tượng này ra xử lý nghiêm minh trước pháp luật để góp phần răn đe phòng ngừa chung cho toàn xã hội.
Và sau hơn một tháng thì hiện nay nhiều khách hàng sử dụng điện đã phải sốc vì số tiền điện phải trả trong tháng 3 năm 2019 đã tăng vọt so với tháng trước.
Và nhiều hộ gia đình tăng gấp 3 đến 5 lần. Và nhiều ý kiến của dư luận đang hiểu rằng việc tăng giá điện 8,36% cùng với cách tính giá điện theo bậc thang.
Đã khiến cho hóa đơn tiền điện tháng vừa rồi tăng cao một cách bất thường.
Vậy liệu giá điện lên xuống đã hoàn toàn theo đúng nguyên lý của thị trường hay chưa và liệu có minh bạch hay không?
Sau hơn một tháng tăng giá điện, gia đình chị Nghiêm Thị Hằng ở phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội ý thức hơn việc tiết kiệm điện và không sử dụng những thiết bị điện công suất lớn.
Cụ thể, tiền điện từ ngày 13 tháng 2 đến ngày 12 tháng 3 của nhà chị Hằng là 1,7 triệu đồng.
Và từ ngày 13 tháng 3 đến ngày 12 tháng 4 là 2,1 triệu đồng.
So với tháng trước thì tháng này tiền điện tăng hơn thì nhà tôi cũng bị tăng thêm mấy trăm một tháng. Trước khi dùng xong thì tôi phải tiết kiệm là tôi tắt bớt điện đi.
Tháng 3 nhà em sử dụng hết 8 đến 9 triệu tiền điện thì tháng 4 nhà em lên tới 10 11 triệu ạ.
Theo các chuyên gia cho biết, miền Bắc đã bắt đầu bước vào giai đoạn nắng nóng. Nhiệt.
Thời điểm lên hơn 37 độ C.
Do vậy, nhu cầu tiêu thụ điện cho các thiết bị giải nhiệt, đặc biệt là máy lạnh tăng cao.
Ngoài ra, số ngày sử dụng điện cho các kỳ hóa đơn tháng 4 là 31 ngày, nhiều hơn so với kỳ hóa đơn tháng 3 chỉ có 28 ngày.
Chúng ta cần phân biệt rất rõ cái câu chuyện tăng giá và hóa đơn tiền điện phải trả.
Bởi vì hóa đơn tiền điện phải trả thì bằng cái giá bán nhân với cả sản lượng bán.
Rõ ràng là có một cái sự chênh lệch rất lớn về hóa đơn tiền điện của tháng 3 và tháng 4.
Mà nếu như những cái dữ liệu định lượng mà chúng ta xem xét thì chúng ta thấy là phần lớn nó nằm ở cái câu chuyện là cái sản lượng tiêu dùng của các hộ gia đình tăng rất cao.
Có thể là mùa hè đến sớm và cái tiêu dùng điện tăng nhiều.
Cái thứ hai nữa là cái kỳ tính toán của tháng 4, của tháng 3 và tháng 4 thì nó là 31 ngày, dài hơn so với kỳ tính toán của tháng 2 là 28 ngày.
Có thể thấy giá bán điện bình quân hiện nay tăng từ 1.720,65 đồng một kWh.
Lên 1.864,44 đồng một kWh đã không chỉ ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt của các hộ dân mà còn tác động đến các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất.
Và nhiều doanh nghiệp sản xuất đã lập tức điều chỉnh giá bán.
Các mặt hàng thiết yếu được doanh nghiệp đưa ra lộ trình tăng giá từ 5 đến 10% trong thời gian tới.
Trong bối cảnh hiện nay, việc tăng giá điện sẽ tác động đến toàn bộ nền kinh tế, nhất là những ngành tiêu tốn nhiều điện.
Như sản xuất thép, dệt may, sản xuất gỗ và các nghề cơ khí.
Cái hóa đơn tiền điện mà tháng tháng này mình phải chi trả cho cái lượng điện tiêu thụ nó cũng giống như những cái tháng trước thì nó tăng lên khoảng hơn 1 triệu so với cái cùng kỳ của tháng trước.
Cơ sở thì của mình thì hàng tháng là trung bình cái giá điện là mình phải tiêu thụ hết 18 triệu tiền điện.
Thế sau trong cái thời gian vừa rồi thì giá điện nó có lên, cũng không ảnh hưởng ít nhiều về cái giá thành.
Thì mỗi một tháng đơn vị cũng phải tăng lên từ 5 đến 6 triệu tiền điện.
Bởi vì nếu mà khi mà cái giá điện đã tăng lên, tất cả nó kéo theo tất cả những các cái sản phẩm đi theo, ví dụ như là vật tư này, tiền điện này, rồi là kể cả những cái khâu vận chuyển người ta cũng đều coi như là nâng theo.
Việc điều chỉnh giá điện tác động đến các mặt hàng liên quan có đầu vào là điện và như vậy sẽ ảnh hưởng đến chỉ số CPI và tốc độ tăng trưởng GDP.
Theo số liệu vừa được Tổng cục Thống kê công bố, chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 4 năm 2019 tăng 0,31%, ảnh hưởng đến mục tiêu kiểm soát lạm phát dưới 4% trong cả năm mà Quốc hội đã đề ra hồi tháng 1 năm 2019.
Chắc chắn rằng khi tăng giá điện, giá xăng như thế thì sẽ ảnh hưởng đến những cái chỉ tiêu vĩ mô.
Trong đó có cái chỉ tiêu lạm phát rồi là chỉ số giá tiêu dùng.
Chắc chắn là như vậy.
Thì để đảm bảo những cái mục tiêu tăng trưởng thì buộc chính phủ là phải đồng thời sử dụng các cái công cụ vĩ mô khác để điều tiết sao cho là trong cái bối cảnh chúng ta tăng giá xăng và giá xăng dầu và giá điện.
Thì vẫn có thể giữ được ở những cái chỉ tiêu vĩ mô khác, ví dụ lạm phát và chỉ số giá tiêu dùng ở những mức chấp nhận được.
Để nó ít có những cái ảnh hưởng.
Tiêu cực đến cái chỉ tiêu phát triển kinh tế của nhà nước.
Đã có hơn 13.000 khách hàng phàn nàn về việc hóa đơn tiền điện tăng bất thường.
Mặc dù là họ không mua thêm các trang thiết bị và máy móc trong nhà đều có sử dụng công nghệ tiết kiệm điện.
Và để tìm hiểu nguyên nhân vì sao lại có tình trạng này, phóng viên kinh tế đã có cuộc trao đổi với đại diện lãnh đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Theo Tập đoàn Điện lực Việt Nam, nguyên nhân tiền điện tháng 4 của người dân tăng cao là do bắt đầu từ ngày 20 tháng 3.
Đơn giá điện bình quân được điều chỉnh tăng trung bình 8,36%.
Bên cạnh đó, số ngày sử dụng điện trong tháng 4 nhiều hơn so với tháng 3 nên lượng điện tiêu thụ tăng 10%.
Đặc biệt, thời tiết nắng nóng là nguyên nhân quan trọng khiến số tiền trong hóa đơn điện sử dụng tăng cao. Thực ra nguyên nhân chủ.
đặc biệt thời tiết nắng nóng là nguyên nhân quan trọng khiến số tiền trong hóa đơn điện sử dụng tăng cao
vậy nên tổng hóa đơn tiền điện tháng bốn sẽ cao hơn nhiều so với tháng ba
bộ ủng thương đã đưa dự thẳng bốn năm phương án
Cũng đang áp dụng tính lũy tiến, tức là hộ càng dùng nhiều thì giá tính các số điện về sau càng cao. Vậy nên tổng hóa đơn tiền điện tháng 4 sẽ cao hơn nhiều so với tháng 3. Và Bộ Công Thương đã đưa dự thảo 4 5 phương án. Có phương án là một giá, có phương án thì là 3 bậc, 4 bậc, 5 bậc, 6 bậc.
Và cũng lấy ý kiến của các cái hộ tiêu thụ.
Và cuối cùng thì Bộ Công Thương thấy rằng là vẫn tiếp tục sử dụng cái bậc thang là nó hợp lý nhất.
bởi vì hai cái lý
Một là chính sách của chúng ta là khuyến khích tiết kiệm điện.
Tức là anh nào sử dụng nhiều điện thì phải trả giá cao.
Và đấy là cái chính sách về kinh tế để hướng dẫn người tiêu dùng làm sao sử dụng điện một cách tiết kiệm.
Vì chúng ta đang thiếu điện.
Một cái điểm thứ hai trong cái bậc thang ấy, đó là 50 số đầu tiên thì giá thấp hơn giá bán bình quân nhiều.
Để hỗ trợ cho những người có thu nhập thấp, người ta có thể tiếp cận được điện năng và dùng được điện.
Chứ còn nếu chúng ta đưa lên cao hết thì những người đó họ sẽ khó khăn hơn.
Thì khi mà hỏi thì đa phần là đều ủng hộ là theo các cái bậc thang như thế.
Cũng liên quan đến vấn đề giá điện, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa yêu cầu Thanh tra Chính phủ.
Chủ trì phối hợp với Bộ Tài chính, Bộ Công Thương và các cơ quan liên quan.
Kiểm tra việc điều chỉnh mức bán giá điện, phương pháp tính giá và việc thu tiền điện thời gian qua.
Làm rõ đúng sai và báo cáo Thủ tướng trong tháng 6 năm 2020.
Để đảm bảo quyền lợi của khách hàng thì EVN cho biết sẽ thực hiện phúc tra đối với những hóa đơn.
Có lượng điện tiêu thụ tăng từ 1,5 lần trở lên so với tháng liền kề trước đó.
Và các khách hàng khi có kiến nghị về hóa đơn tiền điện thì EVN yêu cầu giám đốc các công ty điện lực.
Trực tiếp chỉ đạo và tổ chức kiểm tra xác minh, giải quyết rứt điểm trong vòng 24 giờ.
Chuyển sang một thông tin kinh tế khác.
Thống kê của Bộ Công Thương cho thấy là trong tháng 4 năm 2000.
Kim ngạch xuất khẩu ước đạt 19,9 tỷ đô la Mỹ, đã giảm 12,6% so với tháng 3 năm 2019.
Và nguyên nhân chủ yếu là trong tháng có nhiều ngày nghỉ như là dịp nghỉ giỗ tổ và dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5.
Tính chung 4 tháng đầu năm 2019, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam tăng 5,8% so với cùng kỳ năm 2018.
Và vượt con số là 78,7 tỷ đô la Mỹ.
Cũng theo cơ quan này, sau 4 tháng.
Có tới 6 trên 9 mặt hàng thuộc nhóm nông thủy sản đã sụt giảm so với cùng kỳ của năm ngoái, năm 2018.
Đơn cử như là kim ngạch xuất khẩu thủy sản đã giảm 1,3.
Cà phê đã giảm là 22,6% và gạo là giảm 21.
Sắn và các sản phẩm từ sắn đã giảm 4.
Bên cạnh đó thì giá nhiều mặt hàng nông sản cũng đi xuống.
Tính riêng hạt điều đã giảm tới 20.
Cà phê giảm 10,5.
Hạt tiêu giảm 25.
Và gạo giảm 14.
Cao su giảm 8,9.
Là một địa chỉ lưu giữ những giá trị lịch sử.
Hội tụ những nét tinh hoa văn hóa của dân tộc.
Bảo tàng được xem là một trong những điểm đến được không ít du khách quan tâm.
Để tìm hiểu về con người, văn hóa và những nét đặc sắc của một vùng đất.
Và trong những ngày của tháng 5 lịch sử này.
Xin mời quý vị khán giả cùng chúng tôi đến thăm bảo tàng chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Trong phóng sự ngay sau đây.
Ấn tượng đầu tiên của tôi khi đến với Bảo tàng Chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Đó chính là kiến trúc của bảo tàng.
Bảo tàng thì được thiết kế và xây dựng mô phỏng theo hình.
Chiếc mũ nan phủ lưới lá ngụy trang của các chiến sĩ Điện Biên năm xưa.
Và ngay bây giờ thì xin mời quý vị và các bạn.
Cùng chúng tôi tham quan không gian trưng bày ở phía bên trong bảo tàng.
Bảo tàng Chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Có tổng diện tích trưng bày trong nhà rộng hơn 1.200 m hai.
Với không gian trưng bày được chia thành 5 chủ đề.
Gần 1.000 tài liệu, hiện vật, ảnh tại đây.
Đã khái quát một cách sinh động, rõ nét.
Về cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp của quân và dân ta.
Trong đó, không gian trưng bày về chiến dịch Điện Biên Phủ.
Là nơi được nhiều khách tham quan quan tâm nhất.
Khi nói về công tác kéo pháo.
Cũng như là hoạt động của pháo binh Việt Nam.
Thì đây cũng chính là một trong những bất ngờ lớn thứ nhất.
Đối với quân Pháp tại mặt trận Điện Biên Phủ.
Các chiến sĩ của ta đã kéo những khẩu pháo.
Nặng khoảng tầm từ 1,5 đến 2,4 tấn.
Vượt qua rất nhiều những đoạn đèo dốc quanh co.
Có những đoạn đường với độ dốc khoảng tầm từ 45 đến 60 độ.
Chỉ một sơ suất nhỏ thôi.
Cũng có thể gây nguy hiểm cho người và pháo.
Mỗi hiện vật, mỗi không gian trưng bày tại đây.
Đều mang một câu chuyện riêng.
Về những tấm gương hy sinh của các anh hùng.
Tô Vĩnh Diện, Bế Văn Đàn.
Hay kỳ tích được tạo ra từ những sáng kiến.
Của ông Ma Văn Thắng, ông Trịnh Đình Bầm.
Khách tham quan có thể thấy được sự bền bỉ.
Kiên cường và anh dũng của quân và dân ta.
Cũng như hình ảnh của một dân tộc yêu hòa bình.
Sẵn sàng hy sinh tất cả vì tự do.
Đây chính là một chiếc xe mà của gia đình.
Ông Trịnh Đình Bầm, dân công tỉnh Thanh Hóa.
Ông đã nâng tải trọng chiếc xe của mình.
Lên tới 280 kg trên một lần vận chuyển.
Và một điểm đáng chú ý trên chiếc xe này.
Đó chính là phần bánh xe phía dưới cùng kia.
Có sơn son thiếp vàng.
Đây chính là một phần bàn thờ tổ tiên.
Của gia đình ông Trịnh Đình Bầm.
Chính tay ông đã dỡ ra để làm nên một phần.
Của chiếc bánh xe đó.
Chiếc xe tưởng chừng đơn giản thô sơ như vậy.
Nhưng chứa đựng cả một sức mạnh của dân tộc.
Và tinh thần quyết tâm đánh thắng giặc Pháp.
Bằng bất cứ giá nào.
Hiện nay, Bảo tàng Chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Vẫn đang tiếp tục kêu gọi các tổ chức cá nhân.
Hiến tặng những tài liệu hiện vật để chỉnh lý.
Bổ sung các chuyên đề trưng bày.
Phục vụ nhu cầu của du khách.
Trung bình mỗi năm, bảo tàng đón hơn

Và đã để lại những ấn tượng sâu sắc.
Về một giai đoạn lịch sử hào hùng.
Của dân tộc ta.
Hôm nay nhà trường tổ chức cho các cháu mẫu giáo lớn.
Đi tham quan các cái di tích lịch sử của Điện Biên Phủ.
Để cho các cháu được trải nghiệm.
Được khám phá và được tự hào về.
Cái truyền thống quê hương Điện Biên.
Trong chiến dịch Điện Biên Phủ thì.
Người chiến sĩ Việt Nam rất là dũng cảm.
Trong chiến đấu mà hy sinh vì đất nước.
Vì nhân dân, vì dân tộc của mình.
Phải đến với Bảo tàng Chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Và chứng kiến những hiện vật cũng như không gian trưng bày.
Ở đây thì tôi mới thấy được hết những cái khó khăn vất vả.
Cũng như kỳ tích của quân và dân ta.
Trong chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đây chắc chắn sẽ là một trong những điểm đến.
Không thể bỏ qua của quý vị khi đến với tỉnh Điện Biên.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong khung giờ này ngày mai.